Xin kính chào quý vị đang theo dõi chương trình đầu tiên trong ngày của ANTV.
Và mở đầu sẽ là những thông tin thời tiết đáng chú ý phải không anh Thế Cương?
Vâng, đúng ạ, trong những ngày tới thì Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ sẽ xuất hiện mưa lớn.
Vào chiều tối ngày hôm nay thì do nhiễu động gió đông hoạt động mạnh.
Và đợt mưa này sẽ kéo dài đến thứ năm ngày chín tháng 9.
Với lượng mưa cao nhất một số nơi lên đến hơn 200 mm.
Đợt mưa thứ hai thì sẽ kéo dài vào cuối tuần do ảnh hưởng của cơn bão Côn Sơn.
Hai đợt mưa lớn nối tiếp nhau như vậy thì sẽ rất dễ dẫn đến nguy cơ ngập lụt.
Tại những vùng trũng thấp, những khu đô thị, sạt lở đất ở vùng núi.
Vì vậy thì các địa phương cần có những phương án chuẩn bị.
Để đảm bảo an toàn về tính mạng và tài sản của người dân.
Đặc biệt là với kiểu thời tiết thay đổi đột ngột, ngày nắng đêm mưa.
Nên là sẽ ảnh hưởng đến sức khỏe.
Quý vị cũng sẽ dễ gặp phải những cái tình trạng như là cảm ho hay là sốt.
Vì vậy mà quý vị cần phải chú ý ăn uống và tăng cường sức đề kháng.
Bằng những thực phẩm giàu chất dinh dưỡng.
Những thông tin chi tiết về thời tiết cho các thành phố lớn trên cả nước sẽ có trong phần sau.
Còn bây giờ thì mời quý vị cùng cập nhật những tin tức thời sự đầu tiên.

hẹn gặp lại